Chiều nay 22 tháng 11, với đa số đại biểu tán thành, Quốc hội đã chính thức thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương vừa được thông qua sẽ đẩy mạnh phân quyền, phân cấp mạnh mẽ.
Hợp lý giữa chính phủ với các bộ ngành, giữa chính phủ, các bộ ngành với chính quyền địa phương và giữa các cấp chính quyền địa phương để tinh gọn bộ máy.
Tinh giản biên chế, nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động, phát huy tính chủ động, sáng tạo, đề cao tinh thần trách nhiệm của từng cấp từng ngành gắn với cơ chế kiểm soát quyền lực.
Luật quy định rõ nhiệm vụ, quyền hạn, mối quan hệ giữa chính phủ với các bộ ngành, giữa chính phủ, các bộ ngành với chính quyền địa phương cấp tỉnh và giữa các cấp chính quyền địa phương.
Ngoài ra, luật cũng sửa đổi bổ sung, hoàn thiện một số quy định liên quan đến chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, bộ, cơ quan ngang bộ và chính quyền địa phương để kịp thời khắc phục tình trạng trùng lắp, chồng chéo chức năng, nhiệm vụ, lĩnh vực quản lý.